Những ngày giáp Tết Nguyên đán Đinh Dậu này, nhiều ngư dân ở vùng biển Bãi Ngang, tỉnh Quảng Trị rất phấn khởi khi được nhận tiền đền bù về sự cố môi trường biển đợt 2.
Với sự nỗ lực của các cấp ngành ở địa phương đã giúp các ngư dân từng bước ổn định cuộc sống, khôi phục sản xuất và đón một cái Tết vui tươi.
Gia đình ông Lê Xuân Khoa ở thôn Đông Tân, xã Hải An, huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị rất phấn khởi sau khi nhận được số tiền hơn 90 triệu đồng từ việc đền bù sự cố môi trường biển đợt 2.
Chúng tôi rất phấn khởi khi nhận được đồng tiền đấy về tu sửa và mua sắm ngư lưới cụ chuẩn bị cho bám biển sản xuất, đồng thời trích một số vốn để chăn nuôi sản xuất, trồng ném và mua các thứ dụng cụ chuẩn bị cho Tết cổ truyền.
Cũng như gia đình ông Lê Xuân Khoa, nhiều hộ ngư dân ở vùng biển hai xã Bãi Ngang Hải Khê và Hải An, huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị cũng rất vui vẻ cùng nhau đi sắm Tết cho gia đình mình.
Tết năm nay thứ nhất là về.
Cái hàng hóa trên chợ thì có như nói chung là bà con về mua bán thoải mái, rồi là hàng hóa thì cũng đảm bảo có chất lượng.
Thứ ba này cũng đều sự quan tâm của nhà nước cho nên cũng hỗ trợ cho bà con nhân dân thì cũng mua sắm cũng rôm rả.
Tính đến nay, huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị đã chi 90 triệu đồng cho hơn 2.600 hộ dân bị ảnh hưởng do sự cố môi trường biển.
Cùng với việc khẩn trương chi trả tiền đền bù, huyện Hải Lăng cũng đã chủ động triển khai nhiều giải pháp hỗ trợ ngư dân ổn định đời sống, sản xuất.
Đặc biệt, công tác chuyển đổi ngành nghề được huyện Hải Lăng tập trung chỉ đạo một cách quyết liệt.
Nhờ vậy, đã có hơn 300 hộ được huyện hỗ trợ xây dựng mô hình chuyển đổi với số tiền gần 800 triệu đồng.
Tình hình của bà con nông dân thì rất là ổn định và họ rất là phấn khởi.
Tình hình mua sắm ở trong Tết, dịp Tết này cũng là phong phú và đa dạng hơn.
Rồi cái đời sống của nhân dân thì như vậy là gặp bà con thì ai cũng tươi cười phấn khởi.
Và sau đó thì họ cũng trích lũy một phần để ăn trong Tết.
Thì như vậy là mua sắm ngư lưới cụ để tiếp tục là đánh bắt.
Mặc dù trải qua một năm đầy khó khăn, nhưng nhờ sự vào cuộc kịp thời của các cấp, ngành.
Sự nỗ lực vươn khó của chính những người dân nên đời sống của nhân dân vùng biển trong dịp Tết Đinh Dậu năm nay cơ bản ổn định.
Người dân phấn khởi chuẩn bị đón Tết chú đáo và có những dự định cho một năm mới làm ăn thuận lợi hơn.